Ngày 11 tháng 5, Công an quận 5 phối hợp Công an thành phố Hồ Chí Minh và các đơn vị chức năng liên quan điều tra vụ án mạng hai người chết.
Xảy ra tại căn nhà trên đường Trần Phú, phường 4, quận 5.
Nghi phạm là Trần Hồ Hiếu Thịnh, 33 tuổi, ngụ tại quận 5, có tiền sử bệnh tâm thần, dùng dao sát hại mẹ và dì ruột ngay trong căn nhà của mình.
Đêm 10 tháng 5, Công an phường 4 quận 5 thành phố Hồ Chí Minh nhận được thông tin vụ án mạng xảy ra tại một căn nhà mặt tiền đường Trần Phú.
Liền tới hiện trường. Tại ngôi nhà trên, lực lượng chức năng phát hiện nam thanh niên tên Trần Hồ Hiếu Thịnh, 33 tuổi.
Đang đứng trước cửa nhà và có biểu hiện bất thường. Kiểm tra bên trong, công an phát hiện hai người phụ nữ lớn tuổi nằm bất động.
Trên người có nhiều vết thương với máu xung quanh. Bước đầu xác định hai nạn nhân là mẹ và dì ruột của nam thanh niên.
Tại hiện trường có dấu vết của sự giằng co. Một số người dân gần căn nhà cho biết trước thời điểm xảy ra vụ việc có nghe thấy tiếng la hét.
Đồng thời thấy Thịnh không mặc áo, tay chân có vết xước chảy máu. Công an quận 5 nhanh chóng có mặt khám nghiệm hiện trường.
Đưa Thịnh về trụ sở làm rõ. Đại diện viện kiểm sát cũng có mặt ghi nhận hiện trường. Tại cơ quan điều tra, nam thanh niên bất hợp tác.
Biểu hiện tâm lý bất ổn. Thông tin ban đầu hai nạn nhân đã tử vong, còn Thịnh được cho là nghi phạm của vụ án.
Được biết Thịnh đã từng có những biểu hiện bất thường và người nhà nhiều lần đưa đi khám bệnh lý thần kinh.